Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội.
Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và Hội đồng Lý luận Trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề.
Đảng Cộng sản Việt Nam, trí tuệ, bản lĩnh, đổi mới vì độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì hội thảo.
Hội thảo được tổ chức trực tuyến tại 69 điểm cầu trên toàn quốc.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định.
Sự lãnh đạo sáng suốt và đúng đắn của Đảng là cội nguồn của những thắng lợi vẻ vang.
Mà nhân dân ta giành được trong suốt 90 năm qua và đề nghị hội thảo tập trung làm rõ thêm.
Những thành tựu của cách mạng Việt Nam, đặc biệt là những thành tựu qua 35 năm đổi mới.
Đề xuất những định hướng, giải pháp nhằm phát triển đất nước bền vững.
Và xây dựng Đảng thật trong sạch vững mạnh.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung làm rõ hơn vai trò lãnh đạo của Đảng.
Ý nghĩa quan trọng của công tác xây dựng Đảng đối với những thành công của cách mạng Việt Nam.
Và các giải pháp xây dựng Đảng ngày càng xứng đáng với vai trò một đảng cầm quyền.
Kết luận hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao nội dung hội thảo, coi đây là những đóng góp quan trọng và thiết thực.
Cho công tác nghiên cứu, tuyên truyền, giáo dục lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.